Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sáng nay cho biết đã nhận được chỉ đạo từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai về việc bảo đảm an toàn công trình và hạ du hồ thủy điện Hương Điền.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đề nghị các đơn vị liên quan chỉ đạo chủ hồ thủy điện Hương Điền theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ và tổ chức vận hành theo đúng quy trình vận hành liên hồ đã được phê duyệt, bảo đảm an toàn cho công trình và hạ du.
Cắm biển cảnh báo, quan trắc, theo dõi diễn biến, đánh giá ảnh hưởng sạt lở tới công trình thủy điện Hương Điền và an toàn phía hạ du.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, khu vực hạ lưu hồ Hương Điền đã xảy ra sạt lở phía hạ lưu vai trái đập, vị trí điểm sạt lở cách chân đập thủy điện Hương Điền từ 60 đến 200 mét, gây lo lắng cho các địa phương phía hạ du.